Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nhấn mạnh quan hệ Việt Nam Nhật Bản đang trong giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất.
Việt Nam coi trọng phát triển quan hệ với Nhật Bản theo tinh thần đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng ngay từ những ngày đầu năm 2017 đã được đón khách quý nước ngoài đầu tiên là ngài Thủ tướng Abe.
Cùng phu nhân thăm chính thức Việt Nam từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 1 năm 2017.
Chuyến thăm đã thành công và đạt được nhiều kết quả thực chất.
Nhân dịp này, Thủ tướng đánh giá cao và cảm ơn ngài đại sứ và Đại sứ quán Nhật Bản đã phối hợp chặt chẽ với phía Việt Nam.
Góp phần quan trọng vào thành công của chuyến thăm chính thức Việt Nam vừa qua của ngài Thủ tướng Abe và phu nhân.
Thủ tướng cho biết hiện nay Việt Nam đang tích cực chuẩn bị chuyến thăm cấp nhà nước của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Lãnh đạo và nhân dân Việt Nam rất coi trọng chuyến thăm này, coi đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Là dấu mốc đáng ghi nhớ trong quan hệ hợp tác hữu nghị thân thiết giữa hai nước.
Thủ tướng đề nghị các cơ quan chức năng hai nước phối hợp và chuẩn bị tốt nhất cho chuyến thăm.
Về phần mình, ngài Kunio Umede cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Và đã báo cáo Thủ tướng về việc phối hợp với các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Trong công tác chuẩn bị để đón nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản thăm Việt Nam trong thời gian tới.
Đây là chuyến thăm quan trọng mang tính biểu tượng cao về mặt nhà nước và hoàng gia Nhật Bản đối với Việt Nam.
Thể hiện quan hệ hợp tác Nhật Bản Việt Nam được nâng tầm đi vào chiều sâu và phát triển toàn diện.